Hội thảo khoa học Rối loạn nội tiết, bi kịch từ quá khứ kéo dài đến tương lai vừa được tổ chức tại thành phố Montpellier, miền nam nước Pháp, với sự tham gia của các chuyên gia về y học, lịch sử và các nhà hoạt động xã hội Pháp.
Đây là sáng kiến của Hội các nhà khoa học Pháp nghiên cứu về chất độc da cam và các chất gây rối loạn nội tiết.
Mục đích là hội thảo nhằm chia sẻ những thông tin về tác động của chất độc da cam đối với sức khỏe con người và khởi động dự án nghiên cứu tìm cách chữa bệnh cho các nạn nhân ở Việt Nam.
Tham gia hội thảo có bà Trần Tố Nga, một nạn nhân của chất độc màu da cam trong chiến tranh ở Việt Nam, hiện đang cư trú tại Pháp.
Bà Nga đang kiện các công ty Mỹ sản xuất hóa chất suốt 4 năm qua, đã có 11 phiên tòa nhưng chỉ dừng lại ở những phiên tòa thủ.

Những cái từ ngữ về khoa học rồi này kia có thể mình không hiểu.
Nhưng mà cái mà người ta cố gắng để người ta chứng minh được cái thảm họa của cuộc chiến tranh hóa chất này đó, thì đấy là mình thấy được là đấy là về tấm lòng của những nhà nghiên cứu.
Nếu mà chúng ta nghiên cứu được những cái việc này thì chúng ta sẽ giảm ra những cái thảm họa rất lớn cho Việt Nam chúng ta.
Cũng là một cái thành tựu để cho nhân dân thế giới và các cái nước thấy rằng những cái thảm họa.
Hóa học đối với con người và môi trường.
Qua nghiên cứu về những ảnh hưởng của chất độc màu da cam, chúng tôi đã có cái nhìn rõ hơn về những nhiễu loạn hệ nội tiết.
Ngoài ra, nghiên cứu còn chứng minh ảnh hưởng của chất độc đến trẻ em Việt Nam, các thế hệ kế tiếp.
Nghiên cứu này rất quan trọng và nhằm cảnh báo các chính trị gia, những người làm trong lĩnh vực y tế trên thế giới.
Để chứng minh rằng nếu chúng ta không chống lại việc sản xuất những chất gây rối loạn nội tiết như chất độc da cam.
Chúng ta sẽ lại gây ra những hậu quả tương tự cho các thế hệ sau.
Có tới 4,8 triệu người bị phơi nhiễm chất độc hóa học, trong đó có khoảng 3 triệu người hoặc là chết hoặc đang phải vật lộn với nhiều căn bệnh nguy hiểm, sống trong cảnh bần cùng.
Chất độc da cam đã gây ra nhiều căn bệnh khủng khiếp và di truyền sang đến thế hệ thứ ba bị dị dạng, tật nguyền bẩm sinh.